Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là thông tin chi tiết.
Thông tin về tình hình COVID-19, báo cáo tại cuộc họp Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 ngày 11 tháng 9.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho rằng, trong tuần qua, tình hình dịch tại thành phố Hồ Chí Minh đã giảm rõ rệt trên cả hai tiêu chí là số mắc trong cộng đồng và số tử vong.
Đặc biệt số tử vong đã giảm 30%.
Trong đó có các quận huyện đã kiểm soát được dịch là quận 7, huyện Củ Chi và Cần Giờ.
Dự kiến trong thời gian tới, số ca nhiễm và số ca tử vong sẽ tiếp tục giảm.
Tiếp đó đến sáng nay ngày 12 tháng 9, Cổng thông tin tiêm chủng quốc gia tại địa chỉ http tiêm chủng covid mười chín.
Gov vn vừa cập nhật thêm hơn 1,11 triệu liều vaccine covid mười chín được tiêm trong ngày hôm qua.
Như vậy, đến nay, Việt Nam đã tiêm gần 28,3 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho người dân.
Riêng tại Hà Nội, trong ngày hôm qua 11 tháng 9, ngành y tế thành phố đã triển khai tiêm hơn 411.000 liều vaccine, đạt mức cao nhất từ trước tới nay.
Tổng số mũi tiêm thực hiện trên địa bàn thành phố qua các đợt tiêm chủng là 3.906.597 mũi.
Sử dụng 3.538.826 liều trên 4.591 triệu trên 4.591.476 liều vaccine được cấp, đạt tiến độ là 77.
Về số ca nhiễm COVID-19 mới, theo Sở Y tế Hà Nội, từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 12 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 17 ca nhiễm SARS-CoV-2.
Trong số các ca nhiễm mới có 3 ca phát hiện qua phát hiện sàng lọc ở diện rộng ở khu vực phong tỏa và khu vực có nguy cơ cao.
Thưa quý vị, ngoài việc chăm lo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ cũng như chủ động công tác phòng chống dịch COVID-19 tại công an các đơn vị địa phương cùng với lực lượng y bác sĩ trên cả nước.
Đội ngũ y bác sĩ công an còn trực tiếp tham gia điều trị cho bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 tại các bệnh viện dã chiến, các cơ sở y tế, hỗ trợ cùng địa phương thực hiện chiến dịch xét nghiệm bóc tách F0 trong cộng đồng, góp phần hiệu quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19, ghi nhận tại địa bàn tỉnh An Giang.
Chủ động, thận trọng, khẩn trương, đội ngũ y bác sĩ của Công an tỉnh An Giang đang hoàn tất các công đoạn chuẩn bị bắt tay vào chiến dịch xét nghiệm tầm soát SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Châu Đốc.
Được phân công nhiệm vụ hỗ trợ lấy mẫu tại phường Vĩnh Mỹ với trên 16.400 người dân, 16 y bác sĩ của Công an tỉnh An Giang có mặt từ rất sớm, phối hợp chặt chẽ cùng các lực lượng tham gia và chính quyền địa phương vận động hướng dẫn người dân thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Công tác lấy mẫu được thực hiện một cách khoa học.